Chào buổi sáng quý vị khán giả. Ngày hôm nay mưa dông tiếp tục xảy ra ở nhiều khu vực trên cả nước.
Đặc biệt mưa rông mạnh xuất hiện ở khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên.
Mưa dồn dập trong vài tiếng, nguy cơ ngập úng cục bộ vùng trũng thấp đô thị.
Đề phòng lũ quét sạt lở đất ở các sườn đồi núi cũng như lốc sét, gió giật xảy ra trong cơn dông.
Để đảm bảo an toàn, quý vị khi mà thấy mưa rông sấm sét thì không cố di chuyển ra ngoài đường.
Nên trú tránh ở các nơi kiên cố.
Với khu vực Nam Bộ thì ngày hôm nay cũng cần phải đề phòng với mưa rông, sấm sét và gió giật mạnh vào chiều tối.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 32 cho tới 34 độ C.
Còn tại khu vực Bắc Bộ thì trời nắng nhiều và oi nóng.